Một vụ tai nạn giao thông giữa xe khách và xe chở dừa đã xảy ra tại km số 1.
Thôn Châu Me, xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, làm một người chết và ba người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h ngày 27 tháng 2.
Trên quốc lộ 1A đoạn qua thôn Châu Me, xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ đã xảy ra một vụ va chạm.
Giữa xe ô tô khách biển kiểm soát 50F 879 do anh Nguyễn Minh Thạnh.
Trú tại huyện Mộ Đức điều khiển lưu thông theo hướng Bắc Nam với xe ô tô tải biển kiểm soát 77C 82249.
Do anh Nguyễn Bá Nhật trú tại tỉnh Bình Định điều khiển theo hướng ngược lại.
Vụ va chạm khiến một người trên xe khách tử vong tại bệnh viện.
Ba người khác bị thương gồm có tài xế xe tải và hai hành khách trên xe khách.
Sau khi nhận tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đã đến hiện trường.
Phân luồng điều tiết giao thông và phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra nguyên nhân.